Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, chỗ làm việc.
Đối với ông Trần Minh Hùng, sinh năm 1965, nguyên hiệu trưởng trường Đại học Đồng Nai.
Cùng lúc, ông Phan Văn Thanh sinh năm 1959, nguyên trưởng phòng tài chính kế hoạch.
Trường Đại học Đồng Nai cũng bị bắt giam để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Khi thi hành công vụ.
Trước đó, thanh tra tỉnh Đồng Nai xác định trường Đại học Đồng Nai dự toán số lượng sinh viên.
Bình quân cao hơn thực tế tuyển sinh, dẫn đến được cấp dư ngân sách gần 30 tỷ đồng.
Ngoài ra, việc nộp tiền mặt vào kho bạc không được thực hiện theo đúng quy định.
Đặc biệt, lãnh đạo trường Đại học Đồng Nai đã lập chứng từ chi quản lý cho các đối tác không trong trường.
Không có trong hợp đồng với số tiền hàng trăm triệu đồng.
Trước các sai phạm nêu trên thì Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã đề nghị.
Chuyển hồ sơ vụ việc.
Đối với hành vi kê khai thiếu để ngoài sổ sách kế toán doanh thu tính thuế số tiền là hơn 37 tỷ đồng.
Tại trường Đại học Đồng Nai cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai tiến hành điều tra theo quy định.
Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục mở rộng điều tra, củng cố tài liệu, chứng cứ để xử lý vụ án.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Và liên quan đến sai phạm tại trường Đại học Đồng Nai năm 2000.
Thì Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai đã thi hành kỷ luật bằng hình thức cách hết tất cả các chức vụ.
Đối với ông Trần Minh Hùng, Phó Bí thư Đảng ủy, Hiệu trưởng Trường Đại học Đồng Nai.
Tháng 6 năm 2021, thì Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã công bố quyết định kỷ luật cách chức hiệu trưởng.
Đối với ông Trần Minh Hùng vì đã để xảy ra nhiều sai phạm trong quản lý điều hành.
Ngoài ra, một số cán bộ liên quan khác cũng bị kỷ luật.
Ngày 5 tháng 6 năm 2023, Công an huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai đã phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 2.
Cục Quản lý thị trường tỉnh Lào Cai kiểm tra xe ô tô tải.
Thu giữ lô hàng hơn 3.200 kg thực phẩm bẩn không rõ nguồn gốc tại địa bàn xã Quang Kim, huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai.
Chiều ngày 5 tháng 6 tại khu vực tỉnh lộ 156B thuộc thôn An Thành, xã Quang Kim, huyện Bát Xát.
Tổ công tác đã phát hiện xe ô tô tải biển kiểm soát 34C 35857 đang vận chuyển 180 bao tải xác rắn bên trong.
Chứa 302 3.240 kg chân gà, tai lợn.
Chân lợn đông lạnh đang trong quá trình phân hủy bốc mùi.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe là anh Vũ Văn Sơn sinh năm 1987, trú tại phường Lào Cai, thành phố Lào Cai.
Không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của lô hàng.
Tổ công tác đã lập biên bản và đưa toàn bộ phương tiện, lô hàng về trụ sở công an huyện Bát Sát.
Cũng vào rạng sáng ngày 5 tháng 6 thì qua công tác nghiệp vụ và công tác tuần tra kiểm soát.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông thủy đoàn 2 cục cảnh.
Sát giao thông Bộ Công an đã chủ trì phối hợp với Cảnh sát giao thông Công an tỉnh Vĩnh Long.
Đồng loạt kiểm tra, bắt quả tang 5 phương tiện có hành vi khai thác, vận chuyển khoáng sản trái phép.
Và vi phạm các quy định về trật tự an toàn giao thông thủy nội địa trên tuyến sông Cổ Chiên và sông Tiền.
Đoạn thuộc thành phố Vĩnh Long và huyện Long Hồ của tỉnh Vĩnh Long.
Cụ thể, đoàn kiểm tra đã phát hiện và lập biên bản tạm giữ 5 phương tiện với 10 người có hành vi vi phạm.
Trong đó có hai phương tiện vi phạm khai thác vận chuyển cát sỏi trái phép.
Và ba phương tiện vi phạm các quy định về trật tự an toàn giao thông tuyến thủy nội địa.
Thời điểm kiểm tra thì các thuyền viên trên phương tiện đều không xuất trình được giấy tờ phương tiện.
Và bằng cấp chứng chỉ chuyên môn.
Hiện phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Vĩnh Long đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với ba chủ phương tiện vi phạm trật tự an toàn giao thông với số tiền là 68,5 triệu đồng.
Riêng hai phương tiện khai thác cát trái phép đã được bàn giao cho công an huyện Long Hồ.
Và công an thành phố Vĩnh Long xử lý theo thẩm quyền.
Thưa quý vị, miền Bắc hiện đang vào mùa nắng nóng và chợ truyền thống là nơi diễn ra các hoạt động giao thương.
Tập trung nhiều hàng hóa nên tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây cháy nổ nếu tiểu thương còn lơ là.
Và công tác phòng cháy chữa cháy chưa được quan tâm đúng mức.
Chính vì vậy, việc nâng cao ý thức cho chính người kinh doanh.
Khách đến chợ và các lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở là điều cần phải chú trọng.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên tại chợ trung tâm thành phố Hà Giang của tỉnh Hà Giang.
Bình chữa cháy còn chưa được để đúng vị trí dễ nhìn, dễ lấy, dễ thấy, thậm chí đã bị hỏng.
Hàng hóa lấn chiếm hành lang thoát nạn.
Khi cháy chợ xảy ra thì tiểu thương sẽ phải chịu thiệt hại nặng nề nhất.
Thế nhưng trên thực tế vẫn còn một bộ phận tiểu thương dù đã được tuyên truyền nhắc nhở.
Nhưng trong quá trình hoạt động vẫn còn chủ quan với bà hỏa.
Công an thành phố Hà Giang đã thường xuyên xuống chợ, nhắc nhở, tuyên truyền.
Và đề nghị các tiểu thương phải khắc phục những hạn chế của mình.
Được các đồng chí tuyên truyền thì tôi sẽ thay đổi và khắc phục.
Không bày hàng ra hành lang nữa mà làm lại ổ điện.
Và cái này, cái bình này thì cô sẽ làm khung treo đây.
Những cái thiếu sót lực lượng phòng cháy chữa cháy là nhắc nhở.
Thì đội cơ sở cũng tuyên truyền những hộ kinh doanh.
Và cũng nhiều lần cũng lập biên bản để nhắc nhở bằng biên bản.
Để cho các hộ kinh doanh rút được kinh nghiệm và sửa chữa những sai.
Việc sai của các hộ kinh doanh.
Thứ nhất là đảm bảo cho mình nơi kinh doanh của mình.
Và cho tất cả các hộ kinh doanh trong chợ.
Và nâng cao được ý thức là mỗi người, mỗi một người và một hộ kinh doanh.
Là có ý thức để bảo vệ phòng cháy chữa cháy.
Buổi diễn tập phương án chữa cháy và cứu nạn.
Cứu hộ cấp tỉnh tại chợ trung tâm thành phố Hà Giang.
Phát hiện đám cháy từ sớm, chữa cháy như thế nào?
Hướng dẫn người dân thoát nạn ra sao?
Sự phối hợp của các lực lượng chữa cháy có được nhuần nhuyễn hay không?
Tất cả đã được thể hiện trong buổi diễn tập này.
Đây thực sự đã trở thành buổi thực hành có ý nghĩa.
Không chỉ đối với các hộ kinh doanh mà ngay cả người dân.
Các đơn vị ban ngành trong công tác xử lý đám cháy.
Và những việc cần làm khi xảy ra cháy.
Sau cái buổi tập huấn này, chúng tôi rút được ra nhiều kinh nghiệm.
Và học hỏi thêm được nhiều khi có cháy nổ xảy ra thì.
Đầu tiên là phải thoát nạn trước.
Xong rồi mới kêu các lực lượng vũ trang đến hỗ trợ chạy đồ.
Nếu có khả năng chạy được thì chạy đồ.
Còn không là an toàn tính mạng con người là trên hết.
Đối với các chợ trên địa bàn thành phố.
Thì cái khó khăn lớn nhất là cái diện tích của các chợ hiện nay.
Là rất là chật hẹp và đa phần là các ki ốt của người dân.
Là rất là nhiều tài sản hàng hóa và dễ cháy.
Do vậy là trong công tác tuyên truyền phòng cháy chữa cháy của công an thành phố chúng tôi.
Là luôn luôn là tuyên truyền bà con là phải làm sao đảm bảo phòng cháy chữa cháy.
Nhất là đối với những bà con tiểu thương kinh doanh các hàng hóa dễ.
Cháy tiến hành công tác kiểm tra đột xuất định kỳ.
Đối với những cái hộ tiểu thương đã được hướng dẫn tuyên truyền.
Mà vẫn cố tình vi phạm thì chúng tôi sẽ có biện pháp xử lý nghiêm.
Theo đúng quy định của pháp luật, nhằm đảm bảo công tác an toàn phòng cháy chữa cháy.
Chợ, một trong những nơi tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Nhất là khi thời tiết nắng nóng đã diễn ra như hiện nay.
Chính vì vậy, bên cạnh sự vào cuộc tuyên truyền, kiểm tra và xử lý.
Các hành vi vi phạm về an toàn cháy nổ của lực lượng chức năng.
Ý thức từ mỗi tiểu thương kinh doanh và khách hàng.
Chính là giải pháp hữu hiệu nhất trong công tác phòng ngừa cháy nổ.
Hạn chế thấp nhất những sự cố có thể xảy ra.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế đáng chú ý trong nước.
Theo báo cáo của Bộ Công Thương, trong tháng 5, cán cân thương mại của Việt Nam.
Tiếp tục xuất siêu khoảng 2,24 tỷ đô la Mỹ, nâng tổng xuất siêu.
Trong 5 tháng đầu năm 2023 là 9,8 tỷ đô la Mỹ.
Bộ Công Thương đánh giá trong 5 tháng đầu năm 2023, bối cảnh thế giới.
Tiếp tục biến động phức tạp khó lường, nhiều nền kinh tế lớn tăng trưởng chậm.
Thậm chí suy thoái trong khi lạm phát vẫn ở mức cao, rủi ro tăng trở lại.
Nhờ những nỗ lực triển khai nhiều biện pháp đồng bộ nhằm hỗ trợ sản xuất.
Trong nước và xúc tiến thương mại, mở rộng thị trường, kim ngạch xuất nhập khẩu.
Tháng 5 phục hồi tích cực, tăng 5% so với tháng trước, ước đạt 55,86 tỷ đô la Mỹ.
Nhưng giảm 12,3% so với cùng kỳ năm ngoái.
Một tấn vải u hồng Việt Nam, tức là vải chín sớm, vừa được nhập khẩu vào Anh.
Trở thành lô vải xuất chính ngạch đầu tiên.
Của Việt Nam đến Anh trong năm nay.
Doanh nghiệp chuyên phân phối vải thiều và nông sản Việt Nam tại Anh cho biết.
Năm nay công ty lần đầu tiên nhập vải U Hồng nhằm tận dụng lợi thế của giống vải này.
Là chín sớm hơn vải thiều khoảng một tháng để cạnh tranh với vải Mexico và Trung Quốc.
Hiện tại có bán tại thị trường Anh.
So với sản phẩm nhập khẩu cùng loại cũng như các loại trái cây nhập khẩu khác.
Thì vải Việt Nam có giá bán khá cao tại Anh, khoảng 15 bảng một kg.
Tương đương với 435.000 đồng.
Giá vải cao một phần do loại quả này phải vận chuyển bằng đường hàng không.
Với cước phí là từ 3 đến 4 bảng một kg để đảm bảo được độ tươi.
Để đảm bảo độ tươi ngon và chất lượng của trái cây Việt Nam thì toàn bộ quá trình.
Từ lúc xuất khẩu tại vườn đến khi bày bán sản phẩm tại siêu thị ở Anh.
Chỉ kéo dài 36 giờ, gồm thời gian đóng gói và vận chuyển từ Việt Nam.
Thông quan và phân phối đến nhà bán lẻ ở Anh.
Trong khuôn khổ chuỗi hoạt động Festival biển Nha Trang Khánh Hòa năm 2000.
Hội chợ thương mại du lịch quốc tế diễn ra từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 7 tháng 6.
Tại sân bóng thanh niên của thành phố Nha Trang là hoạt động xúc tiến thương mại.
Nhằm thúc đẩy quan hệ hợp tác, giới thiệu các tiềm năng, thế mạnh.
Nhằm quảng bá thương hiệu sản phẩm hàng hóa đặc trưng, sản phẩm được công nhận.
Kết quả đánh giá xếp hạng ô cốp sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu.
Và du lịch dịch vụ của các địa phương trong cả nước đến với người dân và du khách.
Hội chợ thương mại du lịch quốc tế Nha Trang 2023 với quy mô trên 380 gian hàng.
Của hơn 210 đơn vị doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh tham gia.
Đây là điểm đặc biệt so với những hội chợ tương tự trước đây vì quy mô lớn hơn.
Số lượng doanh nghiệp và gian hàng tham gia nhiều hơn.
Các gian hàng tham gia trưng bày giới thiệu nhiều sản phẩm chất lượng đa dạng.
Của các ngành lĩnh vực như nông lâm thủy sản và thực phẩm chế biến, sản phẩm đồ gỗ.
Hàng thủ công mỹ nghệ, hàng công nghiệp, điện tử, điện lạnh, dệt may, thời trang.
Mỹ phẩm, trầm hương mỹ nghệ, ẩm thực và hàng tiêu dùng thiết yếu.
Cái hoạt động hỗ trợ cho các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa cũng như là các tỉnh trong khu vực và trên toàn quốc để kết nối cái tiêu thụ, tăng cái lượng sản phẩm lên, tăng cầu lên và để hỗ trợ cho họ phát triển sản xuất kinh doanh. Đó là một trong những cái hoạt động thiết thực và hỗ trợ cho doanh nghiệp hiện nay. Hội chợ là cầu nối hiệu quả để doanh nghiệp mở rộng thị trường, hợp tác và đầu tư.
Góp phần kích thích sản xuất, người dân và du khách có cơ hội mua sắm.
Tăng cường khai thác hiệu quả thị trường trong nước, nâng cao năng lực cạnh tranh.
Của doanh nghiệp, sản phẩm thương hiệu Việt Nam.
Thông qua hội chợ, nhiều doanh nghiệp cơ sở sản xuất mong muốn được hỗ trợ quảng bá nhiều hơn.
Trên các kênh phân phối bán lẻ và sàn thương mại điện tử. Qua những cái kỳ hội chợ như thế này, kết hợp như là Festival biển của Nha Trang năm 2023 thì sẽ được nhiều khách hàng ghé đến để ủng hộ, cũng như là gian hàng ngày hôm nay thì cũng được ban tổ chức hỗ trợ rất là nhiệt tình để có thể trưng bày ra được rất là nhiều sản phẩm. Trong thời buổi công nghệ.

Hỗ trợ tôi là việc quảng bá đưa sản phẩm tôi được giới thiệu tại các chuỗi siêu thị.
Tại các cửa hàng ở khắp cả nước.
Tại hội chợ còn có sự tham gia của 20 trung tâm khuyến công và xúc tiến thương mại.
Của các tỉnh thành phố trong cả nước.
Gian hàng của Liên minh Hợp tác xã tỉnh Khánh Hòa, gian hàng đại diện của 7 huyện.
Thị xã, thành phố giới thiệu sản phẩm đặc trưng tiêu biểu của tỉnh Khánh Hòa.
Đây là dịp để trưng bày giới thiệu các mặt hàng nông sản tiêu biểu đặc trưng.
Sản phẩm ô cốp, sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu.
Thúc đẩy hoạt động liên kết xúc tiến thương mại, đầu tư du lịch giữa các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh.
Để cùng cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong.
Kinh tế phương Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của.
Kinh tế phương Nam. Thưa quý vị, sáng nay Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh mở phiên tòa xét xử sơ thẩm 67 bị cáo.
Trong vụ án kinh tế xảy ra tại công ty cổ phần phát triển nhà Thủ Đức, Thủ Đức House.
Cục Thuế tp Hcm, Hải quan tp Hcm và các đơn vị liên quan khác.
Hơn 8 giờ sáng, các bị cáo trong vụ án được dẫn giải vào phòng xử án.
Bởi lực lượng cảnh sát bảo vệ và hỗ trợ tư pháp của Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Phòng xử án được sắp xếp chỗ ngồi chủ yếu dành cho các bị cáo, lực lượng áp giải.
Và luật sư bào chữa vì số lượng bị cáo đông.
Đây là một vụ án kinh tế lớn, phức tạp và liên quan đến nhiều cá nhân, đơn vị.
Nên đã có hàng chục luật sư đăng ký tham gia bào chữa.
Ngoài phòng xử án, nhiều bị cáo và những người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Đã ngồi dự và theo dõi phiên tòa qua màn hình lớn.
Trong số 67 bị cáo, cựu Phó Cục trưởng Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thị Bích Hạnh năm.
Tuổi và 14 cấp dưới bị Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh xét xử về tội vi phạm quy định.
Về quản lý tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngoài ra, 7 cán bộ hải quan của cửa khẩu Cảng Sài Gòn, khu vực 1, Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng bị xét xử với tội danh thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Chủ mưu của vụ án được xác định là Trịnh Tiến Dũng.
Tuy nhiên, Dũng đã bỏ trốn và hiện đang cư trú tại Mỹ từ năm 2019.
Bộ Công an đã tách vụ án hình sự và tạm đình chỉ điều tra đối với bị can này.
Khi Dũng bị bắt giữ sẽ tiếp tục tiến hành xử lý.
Theo cáo trạng, từ năm 2016 đến 2020, bị can Trịnh Tiến Dũng thành lập hàng trăm doanh nghiệp.
Ở Việt Nam và nước ngoài để xuất nhập khẩu hàng hóa linh kiện điện tử.
Các mặt hàng nhập khẩu là chip, RAM, SD card, mini PC đều là hàng giả.
Đã qua sử dụng nhưng được nâng khống giá gấp nhiều lần.
Việc này nhằm lợi dụng chính sách của nhà nước, khuyến khích doanh nghiệp xuất khẩu linh kiện điện tử.
Có thuế suất 0%. Cơ quan điều tra cáo buộc để hợp thức hóa hồ sơ đầu vào.
Thu Đức House đã lập, ký 334 hợp đồng mua bán linh kiện điện tử trong nước với nhiều công ty.
Với giá trị hơn 4.000 tỷ đồng, trong đó có 10% tiền thuế giá trị gia tăng 365 tỷ đồng.
Ngoài ra, để xảy ra các sai phạm trên, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao xác định.
Có sự buông lỏng của các công chức hải quan tại Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Sài Gòn khu vực 1.
Thuộc Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh.
Phiên xử sơ thẩm này dự kiến diễn ra tới ngày 10 tháng 7 năm 2023.
Ngày 6 tháng 6, Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông Thành phố Hồ Chí Minh.
Đơn vị chủ đầu tư cho biết, đến thời điểm này công tác giải phóng mặt bằng của dự án.
Vành đai 3 tp hcm cơ bản đã đạt tiến độ.
Công trình dự kiến khởi công vào ngày 18 tháng 6 tới đây, sớm hơn kế hoạch 10 ngày.
Hiện dự án vành đai 3 đã đạt được gần 77% khối lượng mặt bằng phục vụ dự án.
Đủ khởi công trong những ngày tới.
Trong đó việc chi trả bồi thường mặt bằng là huyện Hóc Môn cao nhất.
Đạt hơn 92% tỷ lệ bàn giao đất, đạt 91 trên 98 hectare tổng diện tích mặt bằng.
Với số tiền bồi thường hỗ trợ khoảng 2.338 tỷ đồng.
Tiếp đó là huyện Bình Chánh, địa phương này đã đạt hơn 85% tỷ lệ bàn giao mặt bằng.
Số tiền bồi thường hỗ trợ khoảng 4.829 tỷ đồng.
Huyện Củ Chi cũng đã chi trả bồi thường đạt 75,78%, hiện có 49 trên 65 hectare diện tích mặt bằng.
Thành phố Thủ Đức đã chi trả bồi thường dự án vành đai 3 đạt hơn 48%.
Số tiền bồi thường hỗ trợ khoảng 8.283 tỷ đồng.
Giai đoạn 1, dự án có tổng mức đầu tư hơn 75.300 tỷ đồng.
Trong đó đoạn qua thành phố Hồ Chí Minh dài 47 km, diện tích giải phóng mặt bằng khoảng 397 hectare.
Với 1.670 trường hợp bị ảnh hưởng, trong đó 663 hộ phải giải tỏa trắng.
Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh vừa có báo cáo về tổng dân số chia theo nhóm của Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó nhóm tuổi từ 18 cho đến 49 chiếm cao nhất với 4,8 triệu người.
Theo đó, tổng dân số Thành phố Hồ Chí Minh tính đến ngày 1 tháng 6 năm 2023 là gần 8,9 triệu người.
Trong đó nhóm tuổi dưới 5 tuổi là 541.613 người, từ 6 đến 11 tuổi là 830.175 người.
nhóm từ năm mươi đến sáu mươi năm tuổi là một ba trăm sáu mươi tám ba trăm mười một người
368.311 người.
Trên 65 tuổi là 542.821 người.
Đáng chú ý, nhóm độ tuổi lao động chính chiếm hơn 50% tổng dân số thành phố với 4.881.971 người.
Tuy nhiên, theo báo cáo của Chi cục Dân số, Kế hoạch hóa gia đình Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong những năm gần đây, thành phố đang đối mặt với vấn đề già hóa dân số.
khi tổng tỉ xuất sinh năm hai nghìn hai mươi hai dự kiến là một ba mươi chín con mỗi phụ nữ trong độ tuổi sinh đẻ
Dự kiến là 1,39 con mỗi phụ nữ trong độ tuổi sinh đẻ.
trong những năm gần đây tp hcm đang đối mặt với vấn đề già hóa dân số tp hcm với một ba mươi tám con mỗi phụ nữ trong độ tuổi sinh đẻ
Hiện đang được xếp vào nhóm 21 tỉnh, thành phố có mức sinh thấp.
Nếu mức sinh thấp kéo dài sẽ làm cho quá trình già hóa dân số diễn ra nhanh hơn.
Thiếu nguồn lao động ảnh hưởng đến xã hội.
Theo Tổng công ty Điện lực Tp Hcm, trong 20 ngày vừa qua, từ ngày 15 tháng 5 đến ngày 4 tháng 6.
Toàn địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã tiết kiệm được 22,66 triệu kWh điện, tương đương 48 tỷ đồng. Các cơ sở sử dụng năng lượng trọng điểm đã tiết kiệm được 14,68 triệu kWh điện, trong đó chiếu sáng quảng.
Và trang trí ngoài trời tiết kiệm được 0,17 triệu kWh, chiếu sáng giao thông tiết kiệm được 1,74 triệu kWh, các cơ quan hành chính sự nghiệp tiết kiệm được 5,98 triệu kWh, các đơn vị trực thuộc Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh tiết kiệm được 0,092 triệu kWh. Bên cạnh đó, thành phố đã có 633 khách hàng tham gia chương trình điều chỉnh phụ tải.
Để chủ động dịch chuyển phụ tải trong các giờ cao điểm sang các giờ thấp điểm trong những ngày nắng nóng.
Qua đó, trong nửa cuối tháng 5 đã tiết giảm 107 MW công suất tiêu thụ điện trong những giờ cao điểm.
Góp phần giảm căng thẳng cho hệ thống điện.
Theo Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông Thành phố Hồ Chí Minh, để thi công hầm chui.
Do đó, công viên Hoàng Văn Thụ thuộc quận Tân Bình sẽ bị cắt khoảng 1,1600 m2 để làm đường tạm.
Phần đất nêu trên nằm phía đường Phan Thúc Duyện đang được phá dỡ làm đường tạm.
Cùng với đó, hơn 300 cây xanh ở khu vực cũng được đốn hạ và di dời để triển khai dự án.
Theo đại diện Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình giao thông Thành phố Hồ Chí Minh.
Để thi công hạng mục trên, công trường sẽ chiếm dụng hai làn xe đường Phan Thúc Duyện.
Việc xén một phần đất công viên nhằm làm đường.
Tạm, tổ chức giao thông cho xe chạy vì nơi này có lưu lượng phương tiện rất lớn.
Sau khi công trình hoàn thành, đơn vị thi công sẽ hoàn trả gần 700 m² để tái lập cây xanh.
Phần còn lại làm vỉa hè.
Trước đó, cầu bộ hành bắc qua đường Phan Thúc Duyện, nối hai bên công viên Hoàng Văn Thụ cũng được tháo dỡ.
Đây là công trình trọng điểm do Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đề xuất xây dựng hồi năm 2000.
Khởi công hồi tháng 12 năm 2022.
trong kế hoạch phát triển tổng thể thương mại điện tử quốc gia giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Có bao gồm nhiệm vụ đào tạo kiến thức, kỹ năng thương mại điện tử cho giáo viên các trường đại học, cao đẳng và trung học chuyên nghiệp.
Bởi thực tế khảo sát cho thấy.
Các cơ sở giảng dạy còn lúng túng trong việc biên soạn nội dung trước sự thay đổi không ngừng của công nghệ.
Tính tới tháng 5 năm 2022, khảo sát của Hiệp hội Thương mại điện tử Việt Nam VECOM cho thấy.
Có 36 trường đào tạo thương mại điện tử trình độ đại học.
Trong đó 14 trường ở miền Bắc, 5 trường ở miền Trung và 17 trường ở miền Nam.
Đồng thời có 36 trường đào tạo chuyên ngành thương mại điện tử và trên 50 trường đào tạo học phần thương mại điện tử.
Tính chung đã có trên 110 trường giảng dạy thương mại điện tử từ mức học phần tới ngành đào tạo.
Tuy nhiên, phần lớn các trường gặp khó khăn khi biên soạn giáo trình và học liệu học tập.
Thiếu giáo viên đúng chuyên ngành và đặc biệt hoạt động đào tạo gắn với thực tiễn gặp nhiều khó khăn.
Chưa có mạng lưới để giới thiệu sinh viên thực tập phù hợp tại các doanh nghiệp thương mại điện tử chất lượng.
Khi mà nhắc đến thương mại điện tử thì người ta vẫn hay nghĩ tới câu chuyện.
Nghĩ đầu tiên tới câu chuyện về KOC, về KOL. Nhưng thật ra thương mại điện tử nó không chỉ bao gồm KOC và KOL.
Mà nó là một cái ngành học mà nó được đào tạo một cách bài bản.
Họ cũng lúng túng về cái việc là bây giờ mình sẽ phải đào tạo như thế nào để cho nó thích nghi kịp với cái sự thay đổi nhanh chóng như thế của ngành.
Còn các doanh nghiệp, tức là các cái nhà tuyển dụng trong cái lĩnh vực này thì họ cũng rơi vào lúng túng.
Nhưng họ lúng túng theo cái cách khác, đó là họ lúng túng theo kiểu là bây giờ tôi làm sao.
Cái chuẩn nào sẽ là cái chuẩn đầu vào của tôi để tôi đánh giá được rằng là nhân sự như thế là đủ tiêu chuẩn.
Hay là đủ về mặt năng lực để tôi tuyển dụng họ vào.
Xác định những vướng mắc này, Cục Thương mại điện tử và Kinh tế số Bộ Công Thương phối hợp với Vcom.
Để tổ chức chương trình tập huấn giảng viên về thương mại điện tử và kinh tế số.
Trước mắt, chương trình đã hoàn thành 3 khóa huấn luyện giảng viên về chuyên ngành này.
Tại Hà Nội, Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh vào tháng 6.
Đối tượng tham gia chương trình gồm lãnh đạo các trường, khoa và giảng viên giảng dạy các ngành chuyên ngành.
Hay học phần thương mại điện tử, kinh doanh số, kinh tế số, hệ thống thông tin quản lý tiếp thị số, logistics.
Tiếp sau đó, Trung tâm Internet Việt Nam sẽ hỗ trợ đi đến mạng lưới các trường đại học.
Để quảng bá cho tên miền .vn, đặc biệt hai tên miền id.vn, biz.vn và hệ sinh thái dịch vụ đi kèm.
Nhằm hỗ trợ sinh viên nâng cao kỹ năng số, sáng tạo, khởi nghiệp.
Muốn hướng đến là chuẩn hóa các cái chứng chỉ, tín chỉ sang chứng chỉ sang tín chỉ trong nhà trường.
Điều này nếu mà làm được thì nó rất thuận lợi.
Cho cả sinh viên và nhà trường. Tương tự đó trong lĩnh vực thương mại điện tử và kinh tế số.
Thì chúng tôi mong muốn trong thời gian tới sẽ cùng đồng hành với các trường.
Cũng như là đề xuất với các cơ quan quản lý nhà nước, cụ thể là Bộ Công Thương.
Bộ Thông tin Truyền thông và Bộ Giáo dục Đào tạo để xây dựng theo cái định hướng của Chính phủ.
Có những cơ chế chính sách phù hợp cũng như khuyến khích các trường.
Làm sao đồng hành cùng với mạng lưới các cơ sở đào tạo.
Để chúng ta có thể đưa cái hoạt động là chấp nhận các cái chứng chỉ.
Vào quy đổi sang tín chỉ trong nhà trường.
Bên cạnh nâng cao năng lực giảng viên, sân chơi sinh viên tài năng kinh doanh số.
Năm 2023 cũng sẽ trở lại để tạo cơ hội cọ sát với lĩnh vực tiềm năng thương mại điện tử.
Từ giai đoạn trên ghế nhà trường.
Ngành nông nghiệp tỉnh Đồng Nai đang tăng cường sản xuất nông nghiệp hữu cơ.
Thông qua nhiều mô hình đã được nông dân triển khai trên địa bàn.
Sau đây sẽ là phóng sự ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại phường Bảo Vinh, thành phố Long Khánh.
Và phóng sự này cũng sẽ kết thúc Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Tiếp nhận vườn măng cụt èo uột trên 20 năm tuổi từ cha.
Anh Vương Thành Nam ở thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Mới bắt đầu tập tành làm nông nghiệp từ đầu năm 2000.
Anh tìm hiểu trên mạng và quyết chuyển sang làm nông nghiệp hữu cơ.
Anh đã bắt tay vào cải tạo đất sử dụng phân hữu cơ và vi sinh.
Vườn măng cụt dần được phục hồi và phát triển tốt lên.
Sau một năm cải tạo, tuy măng cụt chưa đạt.
Chất lượng như mong muốn, song năng suất đã tăng hơn gấp đôi.
Đạt 4,3 tấn trên hecta.
Từ hiệu quả thực tế đã khẳng định niềm tin của anh Nam.
Đối với sản xuất nông nghiệp hữu cơ.
Từ lúc tôi làm hữu cơ sinh học này.
Thì cái đầu ra của sản phẩm là rất là tốt.
Thường thì cao hơn thị trường thì ít nhất là từ 10.
Và cao nhất là cũng được 30.
Chuyển sang làm hữu cơ, đầu ra cho sản phẩm tốt hơn.
giá cả tốt hơn
Cao hơn so với măng cụt trên thị trường.
Từ 10 đến 30 ngàn đồng mỗi ký.
Trái thu hoạch không đủ bán.
Được các công ty tại thành phố Hồ Chí Minh đặt hàng phân phối.
Cho các siêu thị và đưa đi xuất khẩu.
Hiện tại vườn măng cụt của anh Nam.
Cho năng suất đạt từ 5 đến 6 tấn mỗi năm.
Mang về thu nhập trên 200 triệu đồng.
Làm nông nghiệp hữu cơ đang là hướng đi phù hợp.
Trong tình hình thị trường ưa chuộng nông sản an toàn.
Được chính quyền địa phương hỗ trợ.
Chúng tôi đã vận động.
Bà con là làm những cái hầm ủ hướng dẫn.
Theo cái kỹ thuật của Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp.
Cũng có nhiều nhà vườn.
Rất là làm các cái hầm ủ phân hữu cơ.
Phải nói là hội nông dân chúng tôi.
Cũng thường xuyên hợp đồng với các công ty.
Phân bón hữu cơ.
Rồi thuốc vi sinh.
Để rồi nhằm cung cấp cho bà con nông dân.
Trong cái thời điểm mà sản xuất các cái loại cây ăn trái.
Chẳng hạn như cây măng cụt.
Thực tế, mô hình sản xuất nông nghiệp hữu cơ.
Của anh Vương Thành Nam đã cho thấy hiệu quả rõ rệt.
Môi trường sản xuất an toàn.
Đồng thời tạo ra sản phẩm an toàn cho người tiêu dùng.
Đầu ra ổn định.
Giúp hộ nông dân phát triển kinh tế bền vững.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi.

kính chào tạm biệt quý vị